Sẽ là thông tin đang được quý vị khán giả quan tâm hàng đầu. Và cho đến thời điểm này, cơn bão mạnh nhất từ đầu năm tới nay đã gây ra những ảnh hưởng vô cùng nặng nề cả về người và tài sản.
Lý Sơn là huyện đảo đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 9.
Mưa bão đã làm 3 người tại huyện đảo bị thương.
Bão số 9 cũng làm nhiều tàu thuyền, cano neo đậu tại cồn An Vĩnh bị đứt neo và chìm.
Nhiều cây cối, cây cảnh quan ngã đổ, bật gốc, chắn ngang nhiều tuyến đường trên đảo.
Một số cơ quan nhà dân tốc mái và vỡ kính.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vẫn có gió và mưa to.
Dù đã giảm nhẹ nhiều so với cuối giờ sáng.
Nước ở các sông đang dâng cao.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều nay, tất cả người dân đang di tản đều chưa được về nhà, đề phòng gió lớn còn tiếp tục.
Có thể bị thương do cây cối, nhà cửa tốc mái, ngã đổ.
Theo báo cáo nhanh từ các địa phương, vào lúc 13 giờ chiều nay đã ghi nhận thiệt hại ban đầu.
Tại huyện Phước Sơn, gió bão đã làm bị thương 3 người, hiện đang được điều trị.
Ngoài ra có 14 nhà dân, một nhà công vụ xã bị tốc mái, sạt lở vùi lấp 13 nhà.
Sạt lở gây tắc nhiều điểm trên tuyến quốc lộ.
Tại thành phố Tam Kỳ hiện vẫn chưa thể thống kê được thiệt hại.
Theo thông tin từ người dân, đến thời điểm này, các vùng biển Tam Thanh, các vùng sát sông ở Tam Phú, Tam Thăng thiệt hại rất nặng.
Nhà ở hầu như bị tốc mái tôn, chưa có thiệt hại về người do đã chủ động di rời về đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, tại Đà Nẵng đã có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9, kèm theo mưa lớn, khiến cho nhiều cây cối trên các tuyến đường bị ngã đổ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân tại tất cả các tuyến đường.
Tập trung giải phóng các cây xanh ngã đổ trên đường, đảm bảo giao thông thông suốt và tuyên truyền cho người dân về sự nguy hiểm của cơn bão.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu, bão số 9 làm sập tốc mái 31 nhà và vỡ hơn 27 hectare ao đìa hải sản của dân.
Đồng thời làm mất điện hơn nửa tỉnh Phú Yên. Hiện gió bão và mưa ở Phú Yên đã giảm.
Thị xã Sông Cầu là địa phương bị thiệt hại nặng nhất của tỉnh Phú Yên với 31 ngôi nhà bị sập và tốc mái.
Hơn 27 hectare ao hồ nuôi hải sản bị vỡ.
Riêng ngành điện lực đã bị mất điện 51 trên 100 xã phường thị trấn trong toàn tỉnh.
Ngành điện lực đang kiểm tra sự cố và đang nỗ lực khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Ảnh hưởng của cơn bão số 9, mưa to, nước dâng cao đã khiến một cây cầu ở Con Rẫy, Kon Tum bị cuốn trôi.
Hiện ba thôn của xã Đắc Nè với 438 hộ.
1.468 khẩu đã bị chia cắt hoàn toàn.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của bão lũ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kon Tum.
Đã tổ chức thành lập 5 đoàn kiểm tra công tác ứng phó với cơn bão số 9.
Tại các địa phương bị ảnh hưởng, thiệt hại nặng nề bởi bão số 9.
Vào chiều ngày hôm nay 28 tháng 10, thông tin từ huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn đã có một trường hợp tử vong do ảnh hưởng của cơn bão số 9.
Cụ thể, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm nay, anh Ibenie sinh năm 1980.
Trú tại Buôn Chóa, xã Crong Dinh, huyện Mờ Rắc.
Điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường Đông Trường Sơn, đoạn qua xã Crong Dinh.
Thời điểm này do ảnh hưởng của cơn bão số 9 trên địa bàn có gió giật mạnh.
Làm tấm tôn dùng để che vật liệu xây dựng của một hộ dân.
Bay ra đường và đập vào người khiến anh Ibenie bị ngã xuống đường tử vong.
Thưa quý vị, trong thời điểm cơn bão số 9.
Đổ bộ vào đất liền, nhiều phương tiện giao thông lưu thông trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Đã được lực lượng công an tạm dừng ở khu vực thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Để đảm bảo an toàn. Trong suốt mùa mưa lũ trong những ngày vừa qua cho đến.
Thời điểm này thì lực lượng cảnh sát giao thông công an Thừa Thiên Huế đã nỗ lực.
Thực hiện nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để tránh ảnh hưởng của cơn bão số 9, từ 0 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Hầm đường bộ Hải Vân đã đóng chiều Bắc Nam và đến 6 giờ 30 phút.
Thì đã đóng hoàn toàn hai chiều để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Không đi vào vùng tâm bão. Hơn 600 phương tiện chủ yếu là xe tải, xe ô tô, xe khách.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông điều tiết, sắp xếp vị trí và phân luồng.
Các phương tiện để hạn chế tình trạng ùn tắc cục bộ có thể xảy ra.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phối hợp cùng với chính quyền.
Địa phương và người dân nấu hơn 1.000 suất cơm, hơn một.
Chai nước khoáng phát miễn phí cho những tài xế, hành khách đang bị kẹt lại do bão.

Lực lượng cảnh sát của trạm cảnh sát giao thông Lăng Cô và nhân dân của thị trấn Lăng Cô rất là chu đáo lo cơm lo nước cho anh em nhà.
Xe và tất cả người dân đi trên chuyến xe của chúng tôi. Lực lượng trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc ứng trực 100% quân số.
Dừng tất cả các phương tiện đi từ Bắc vào Nam, đi vào Đà Nẵng.
Tuần lưu trên tuyến, cưa dọn các cây đổ ngã để cho các xe thông tuyến.
Cách được an toàn.
Tại những địa điểm có cây gãy đổ, lực lượng cảnh sát giao thông cũng triển khai cắt gọn, thu dọn.
Để giải phóng mặt bằng, thông tuyến.
Trong thời gian chờ đợi thông tuyến, lực lượng cảnh sát giao thông cùng với các lực lượng khác và người dân.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ, giúp đỡ để các tài xế có thể yên tâm tránh trú hoàn lưu sau bão.
Một thông tin vừa được cập nhật từ Đà Nẵng.
Và cũng chưa từng có cơn bão nào mà hoàn lưu gió giật mạnh kéo dài nhiều giờ liền.
Gây thiệt hại nặng nề ở các địa phương miền Trung.
Và đó là nội dung đánh giá sơ bộ về cơn bão trong cuộc họp vừa diễn ra tại Sở Chỉ huy Tiền Phương.
Ứng phó với cơn bão số 9 đặt tại Đà Nẵng.
Theo đánh giá, đây là một cơn bão đặc biệt nguy hiểm.
Hoàn lưu gió giật mạnh kéo dài suốt 6 đến 7 tiếng đồng hồ.
Tốc độ gió cấp 10, giật cấp 11.
Cơn bão đi qua kèm theo mưa lớn trên diện rộng, có những.
Khu vực lưu lượng mưa trên 200 mm và kéo dài liên tục.
Đặc biệt tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đến 16 giờ ngày hôm nay vẫn chưa ghi nhận thương vong tại các tỉnh miền Trung.
Ba tàu cá Bình Định đang gặp nạn và mất tích 26 người dân.
Bão số 9 đã gây thiệt hại nặng nề về kinh tế, tài sản của người dân.
Cho đến giờ phút này thì khoảng chục vạn, hàng chục vạn.
Cái ngôi nhà của dân và các cái thiết chế hạ tầng đã bị tốc mái hỏng hóc.
Một số những cái diện tích, một số những cái.
Cơ sở nhà yếu thì bị sập, đó là cái tác hại.
Thứ hai nữa là các thiết chế công trình kinh tế.
Kể cả các cái công trình điện mặt trời rồi các cái công trình khác.
Rất nhiều thiết chế bị thiệt hại.
Cho đến giờ phút này chúng ta đang phải tiếp tục tới đây.
Rà soát thống kê đánh giá.
Nhưng về nhận định thì có thể nói là trong một cái thời gian rất ngắn 2 ngày.
Với một khối lượng công việc khổng lồ.
Với một cái cơn bão đặc biệt nguy hiểm.
Có thể nói lịch sử 20 năm nay.
Vào đúng cái vùng này của chúng ta.
Mà lại vào vùng lũ chồng lũ.
Với sự ý thức trách nhiệm.
Cả hệ thống chính trị, toàn bộ người dân.
Chúng ta vào cuộc.
Theo dự báo, tại các tỉnh miền Trung.
Hoàn lưu gây gió rất lớn đến cấp 9, cấp 10.
Có vùng cấp 11.
Và còn hoạt động nhiều giờ liên tiếp.
Thậm chí là cả đêm hôm nay.
Vậy nên công tác đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại địa điểm tránh trú ở địa bàn sung yếu.
Là biện pháp được đặt lên hàng đầu.
Một trong việc nảy sinh bức xúc nhất hiện nay.
Đó là lũ của các sông.
Đặc biệt sông Vệ.
Đã lên trên báo động số 3.
Những giờ tới tiếp tục lên cao.
Thậm chí dự báo trên báo động số 3 1 mét.
Vậy công tác tập trung số 1 chúng ta.
Ứng phó, di chuyển di rời tiếp.
Người dân ở những cái hạ du.
Của tất cả các lưu vực sông Nam Sông Bội.
Chúng ta ở vùng trũng.
Để đảm bảo an toàn.
Công việc này phải tiến hành khẩn trương.
Ngay từ giờ phút này, thậm chí trong đêm.
Để đảm bảo không có xảy ra.
Rủi ro thương vong đối với người dân của chúng ta.
Công tác ứng phó với bão số 9.
Đang tích cực được triển khai.
Đặc biệt chú trọng tại các tỉnh Tây Nguyên.
Vì đây là khu vực sẽ tiếp tục có gió lớn.
Và mưa lớn.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Để đảm bảo hạn chế mức thấp nhất thiệt hại.
Là mảnh đất hàng năm.
Đều phải đối mặt với mưa bão.
Trong những ngày vừa qua, người dân miền Trung.
Vẫn chưa hết bàng hoàng trước mức độ tàn phá.
Khủng khiếp của trận lũ dữ.
Nay lại tiếp tục oằn mình chống chọi.
Với sức tàn phá nặng nề của cơn bão số 9.
Trong hoàn cảnh khó khăn ấy.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Lăn lộn dưới trời rông.
Lăn lộn dưới trời giông gió.
Sát cánh cùng với người dân vượt qua bão lũ.
Bảo đảm tính mạng, an toàn tài sản cho người dân.
Là minh chứng sống động.
Cho tình cảm quân dân nơi vùng lũ miền Trung.
Trụ sở của trạm kiểm soát giao thông cửa ô Hòa Hiệp.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Từ chiều qua, các cán bộ chiến sĩ.
Đã đón 21 hộ dân trên địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc.
Đến đây để trú bão.
Các gia đình được bố trí chỗ.
Để nghỉ ngơi, sinh hoạt.
Cùng nấu ăn tại bếp ăn tập thể của đơn vị.
Với những lương thực được các cán bộ chiến sĩ.
Chuẩn bị sẵn.
Cái này là anh em cán bộ chiến sĩ.
Tự góp tiền với nhau để giúp dân.
Và sáng nay lãnh đạo phòng cũng có lên hỗ trợ.
Một số kinh phí.
Để cho nhân dân được bữa ăn tươm tất hơn. Đây thì mấy chú công an giao thông tốt bụng lắm, cứ cho dân ăn ở đầy đủ. Mặc dù hoặc cùng bà con.
Như thế này. Tôi cũng thấy là anh em trong trạm này cũng đã rất là sốt sắng trong vấn đề để mà bảo vệ nhân dân. Cũng.
Toàn bộ lực lượng ở đây.
cứ cho dân ăn ở đầy đủ
Cả hai phát hiện một chiếc xe máy đậu không người trông coi nên nhanh chóng tiếp cận lấy trộm.
Giá trị đem bán tài sản trộm cắp là 4 triệu đồng và được chia ra để hai đối tượng tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thanh Sang và Phạm Minh Đức là các đối tượng nghiện ma túy.
Riêng Phạm Minh Đức từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Khoảng 9 giờ sáng nay ngày 28 tháng 10, một người phụ nữ đi xe máy trên đường DT 7.
Khu vực tỉnh Bình Dương đã bị xe đầu kéo va chạm, bánh xe cán ngang chân.
Tài xế đã phải dùng đến xe cẩu nhấc bánh lên mới đưa được người phụ nữ ra ngoài.
Xe đầu kéo biển số 50 LG 06517 lưu thông trên đường DT 747 hướng từ thị xã Tân Uyên về thành phố Thuận An.
Khi xe lưu thông đến ngã tư Miếu Ông Cù, đoạn qua phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tài xế cho xe ôm cua rẽ phải thì xảy ra va chạm với xe máy do một người phụ nữ điều khiển.
Sau va chạm, người phụ nữ bị bánh xe container cán qua chân.
Tài xế phát hiện sự việc đã dừng lại, đồng thời nhờ xe tải cẩu nhấc bánh xe lên mới đưa được người phụ nữ ra ngoài đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Ghi nhận tại hiện trường, xe máy bị nghiền nát dưới bánh xe, giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Gần thời điểm lễ cuối năm đón Tết Nguyên đán, tình trạng cháy nổ thường gia tăng và phức tạp.
Để kéo giảm số vụ cháy nổ, việc tổ chức các đợt diễn tập là cực kỳ quan trọng, nhất là đối với các tòa nhà cao tầng hay khu vực đường hầm.
Và sau đây là ghi nhận tại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Hcm.
Buổi diễn tập cấp thành phố tại tòa nhà cao tầng số 5 công trường Mê Linh, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Tình huống giả định xảy ra một vụ nổ do sét đánh gây cháy và lan rộng toàn bộ tầng 7 của tòa nhà.
Hàng ngàn nhân viên trong tòa nhà hoảng loạn tháo chạy.
Tại tầng hầm, một số ô tô trong lúc tháo chạy dẫn đến va chạm gây cháy tầng hầm.
Sáu xe chuyên dụng gồm xe chữa cháy, xe thang cứu hộ, xe cứu thương, robot chữa cháy được điều động tham gia.
Các đơn vị bao gồm Bộ Tư lệnh thành phố, các cơ sở y tế, Hội Chữ thập đỏ, Thanh niên xung phong cũng được điều động phối hợp.
Buổi diễn tập có hơn 2.300 người tham gia, trong đó 388 người trực tiếp thực binh.
Qua cái thực tập diễn tập ngày hôm nay, chúng tôi đã học được rất nhiều bài học bổ ích liên quan đến các cái công tác như là cứu nạn, thoát nạn, di tản và phối hợp với các lực lượng liên quan để dập tắt đám cháy một cách nhanh nhất.
Trong chiều ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố cũng đã tổ chức diễn tập chữa cháy và ứng cứu trong trường hợp khẩn cấp tại hầm vượt sông Sài Gòn.
Đây cũng là một trong những địa hình phức tạp, lực lượng chữa cháy khó tiếp cận, đặc biệt phải có sự đồng bộ từ rất nhiều đơn vị.
Do đó các đợt diễn tập sẽ giúp các đơn vị làm chủ được tình huống, phối hợp nhịp nhàng và tránh được hỗn loạn.
Việc diễn tập vào dịp cuối năm cũng quan trọng đối với công tác phòng cháy chữa cháy của thành phố.
Cuối năm 2020 thì tình hình cháy nổ sẽ diễn biến rất là phức tạp, cho nên là đề nghị các người đứng đầu cơ sở, các cái đơn vị phải nêu cao.
Trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy, thường xuyên tổ chức kiểm tra về an toàn phòng cháy cháy và khắc phục các sơ hở thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Quản lý thật là chặt các nguồn lửa, nguồn nhiệt gây ra cháy, bố trí sắp xếp hàng hóa đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra, kiểm soát, rà soát hệ thống điện, khắc phục những cái hệ thống điện không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ lực lượng, phương tiện và xây dựng các phương án xử lý về cháy nổ và cứu nạn cứu hộ ở đơn vị cơ sở của mình.
Theo thống kê, toàn thành phố có hơn 1.200 chung cư cao tầng, trong đó hơn 500 cơ sở cao từ 10 tầng trở lên.
Qua cuộc diễn tập, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục rà soát hoàn thiện phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ chung cư, nhà cao tầng và các cơ sở đặc thù.
Tiếp tục với một vấn đề giáo dục.
Gần 2 tháng thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới và sách giáo khoa lớp 1 đã bắt đầu xuất hiện một số khó khăn.
Trong đó lo âu không chỉ đến từ phía thầy cô mà phụ huynh cũng tỏ ra hoang mang khi đồng hành cùng các con tiếp cận cách tiếp thu mới.
Và để tháo gỡ những bất cập này, ngành giáo dục đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã đối thoại đa phương, lắng nghe từ cả người dạy và người học để nhanh chóng gỡ rối.
Nhiều phụ huynh và đại diện các phòng giáo dục trên.
Địa bàn tp Hcm cho rằng việc triển khai thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới còn nhiều bất cập.
Vì thời điểm giáo viên phụ huynh tiếp cận sách giáo khoa muộn hơn các năm. Giáo viên hiện nay còn mang nặng tư duy của phương pháp dạy học trước đây nên thấy áp lực khi triển khai chương trình mới.
Ngày xưa á, bé học lớp 5 em á, là em cho học chương trình trước.
Khi vô học thì bé cũng như không còn tò mò nữa.
với lại do dịch covid mười chín nên con bé sau của em đang học lớp một là không có học trước bất cứ chữ nào luôn
Là không có học trước bất cứ chữ nào luôn.
Vô học thẳng luôn, cho nên là con em còn khó khăn về cái nét cơ bản.
Năm nay cái khó khăn của các thầy cô là 70% các con sẽ không biết gì về cái chương trình, về cái chữ cái.
Cho nên cái khó khăn thứ nhất.
Cái khó khăn thứ hai nữa là cái sách giáo khoa đến tay phụ huynh học sinh năm nay khá trễ.
Nhưng năm nay thì đến tháng 8 thì các thầy cô mới đầy đủ, các phụ huynh mới đầy đủ 100% là có sách giáo khoa trong tay.
Cho cái sự nghiên cứu và cộng tác của phụ huynh khá chật vật đối với các thầy các cô giáo của chúng ta.
Để dạy và học lớp 1 theo chương trình mới được hiệu quả, vai trò chủ động của giáo viên hết sức quan trọng.
Đặc biệt chú trọng trong việc học tập, trao đổi kinh nghiệm thông qua tổ chuyên môn, đánh giá rút kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, việc tương tác thường xuyên với phụ huynh cũng là cách để phụ huynh hiểu hơn về chương trình mới để đồng hành cùng giáo viên.
Mỗi một bộ sách giáo khoa nó có một cái triết lý riêng.
Và từ cái triết lý riêng này thì các chủ biên, các tác giả, những nhà khoa học.
Người ta thiết kế thành những cái đơn vị bài học.
Như vậy thì trong cái công tác đổi mới sinh hoạt tổ chuyên môn á.
Chúng ta phải xác định là cái định hướng mà đi theo cái định hướng nghiên cứu bài học nó rất là quan trọng.
Để tháo gỡ những vướng mắc, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu giáo viên được quyền chủ động.
Trong việc xây dựng kế hoạch bài học trên cơ sở khung chương trình dạy học và thời lượng của từng môn.
Thì thiết kế bài học phù hợp với tình hình thực tế.
Việc chủ động xây dựng kế hoạch của tổ bộ môn rất quan trọng.
Trong đó vai trò của từng giáo viên đối với lớp mình dạy là quyết định và chủ động.
Sau giáo viên, hiệu trưởng là người quan trọng thứ hai để thực hiện hiệu quả của chương trình.

Phải biết là giáo viên tổ chức hoạt động học tốt không, tổ chức các hoạt động đó như thế nào. Thì tôi yêu cầu hiệu trưởng các trường á, là chúng ta phải rất là gần với lại giáo viên, đặc biệt là giáo viên lớp 1 để kịp thời tháo gỡ cũng như là.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng lưu ý giáo viên không đặt ra yêu cầu đạt chung.
Đối với tất cả học sinh trong lớp ở giai đoạn đầu năm học, tránh gây áp lực.
Nhà trường được yêu cầu tăng cường gặp gỡ.
Trao đổi phối hợp với phụ huynh để giúp học sinh làm quen hòa nhập với môi trường.
Lắng nghe phản ánh từ phụ huynh, ghi nhận những vướng mắt để cùng trao đổi, tìm biện pháp tháo gỡ.
Khó khăn giai đoạn đầu là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng việc chủ động ngay từ phía cơ sở là yếu tố cơ bản.
để thực hiện hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông mới ở lớp một